Trong chiều tối ngày 4 tháng 11, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Đã phối hợp với công an thị xã Cai Lậy xác minh điều tra, tạm giữ hình sự hai đối tượng liên quan đến vụ án giết người.
Xảy ra vào đêm 3 tháng 11 tại khu phố 2 phường 5 thị xã Cai Lậy.
Hai đối tượng bị tạm giữ là Ngô Thanh Nhàn, sinh năm 1985, cư trú khu phố 3 phường 2 thị xã Cai Lậy.
Và Võ Hồng Tuấn, sinh năm 1980, cư trú khu phố 2, phường 1, thị xã Cai Lậy.
Nạn nhân bị đâm dẫn đến tử vong là anh Trang Văn Tú, đang tạm trú tại một nhà trọ trên địa bàn khu phố 3, phường 5, thị xã Cai Lậy.
Qua làm việc ban đầu, Tuấn khai nhận giữa Tuấn và anh Trang Văn Tú có mâu thuẫn từ trước.
Nên vào đêm 3 tháng 11, Tuấn đi cùng Ngô Thanh Nhàn tìm anh Trang Văn Tú để giải quyết.
Khi anh Tú đang ở tại nhà một người bạn trên địa bàn khu phố 2 phường 5 thì Tuấn và Nhàn đến.
Cả ba người cự cãi rồi xảy ra xô xát đánh nhau. Hậu quả anh Tú bị thương nặng.
Được mọi người xung quanh đưa đi cấp cứu và sau đó tử vong.
Cơ quan chức năng khám nghiệm hiện trường thu giữ một con dao gần hiện trường.
Một dao cất giấu tại nhà của Ngô Thanh Nhàn và một số đồ vật liên quan.